Như truyền hình nhân dân đã phản ánh vào đầu tháng 4 vừa qua tại xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn.
Đã xảy ra tình trạng trâu bò chết hàng loạt khiến cho người dân rất lo lắng.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Kạn đã tới kiểm tra, lấy mẫu đất và nước tại đây để đi phân tích.
Và kết quả cho thấy là thông số cyanur, một loại hóa chất kịch độc có nồng độ cao hơn so với ngưỡng cho phép.
Đang tồn dư tại khu vực này.
Ngày 4 tháng 4 năm 2019, hai con trâu đang khỏe mạnh, chết bất thường.
Ngày 8 tháng 4 năm 2019, có thêm 4 con trâu, bò tiếp tục bị chết.
Liên tiếp đàn trâu bò chết ở trong khu vực mỏ khoáng sản Nà Diếu, xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn.
Đều là biểu hiện ban đầu nghi do ngộ độc.
Những con gia súc trước khi chết đều uống nước ở những vũng nước nhỏ xung quanh khu vực mỏ khoáng sản này.
những con gia súc trước khi chết đều uống nước ở những vũng nước nhỏ xung quanh khu vực mỏ khoáng sản này
Cho đến thời điểm bây giờ thì mới xảy ra thì bà con cũng chỉ nghi là hóa chất.
Trước tình trạng trên, Sở Tài nguyên và Môi trường Bắc Kạn đã lấy mẫu nước, mẫu đất đi xét nghiệm.
Kết quả cho thấy mẫu đất và nước ở khu vực trâu bò chết có thành phần chất cyanua, thủy ngân và arsen.
Trong đó mẫu phân tích đất trên diện tích có trâu bò chết.
Có hàm lượng cyanur hoạt động cao hơn quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về ngưỡng chất thải nguy hại.
Ngoài ra, hàm lượng chì trên đất ở khu vực này cũng cao hơn nhiều so với giới hạn cho phép.
Trước thực trạng có tồn tại những loại hóa chất độc hại này.
Chính quyền địa phương và người dân rất cần cơ quan chức năng có biện pháp.
Để bảo đảm an toàn cho đàn vật nuôi và cuộc sống của người dân.
Khi mà chúng ta đóng cửa mỏ, bàn giao lại cho địa phương thì là không xử lý cái môi trường này.
Và hiện nay nó xảy ra rồi thì chúng tôi đề nghị tức là cái cơ quan chức năng là yêu cầu là cái công ty là phải hoàn trả.
Và xử lý cái môi trường để đảm bảo tức là nó không ảnh hưởng đến cái chăn nuôi của địa phương.
Chất cyanur được biết đến là chất rất độc hại đối với cơ thể sống.
Bị nhiễm độc chất này có thể dẫn tới khó thở, suy tim, tử vong nhanh chóng.
Vì sao một hóa chất kịch độc vẫn còn tồn dư tại khu vực đã được đóng cửa mỏ?
Và ảnh hưởng của loại hóa chất này đến.
Môi trường và nguồn nước ra sao? Các cấp chính quyền tỉnh Bắc Kạn sớm có biện pháp khắc phục để không xảy ra tình trạng trâu bò chết.
Và không ảnh hưởng đến kinh tế hộ gia đình của bà con nơi đây.